Chuyển tàng trữ số ma túy trên là Lê Hữu Thắng sinh năm 1985, trú tại xã Thiệu Phúc, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa và Đào Văn Hải sinh năm 1981.
Trú tại xã Tăng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận toàn bộ số ma túy trên là của một người mang quốc tịch Lào.
Hiếu vận chuyển từ Thanh Hóa về thị trấn Quất Lâm tiêu thụ.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng đã sử dụng xe ô tô 4 chỗ để vận chuyển ma túy đi trong đêm.
Tuy nhiên, khi đến địa bàn thị trấn Quất Lâm đã bị lực lượng phòng chống tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Nam Định phát hiện bắt giữ.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định đang củng cố hồ sơ, tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Còn tại tỉnh Cà Mau, liên quan đến vụ nổ súng bắn người tại trường gà, Công an huyện Phú Tân đã khởi tố vụ án, khởi tố 11 bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng 9 đối tượng, 2 đối tượng được tại ngoại để điều tra.
Các bị can bị bắt tạm giam gồm.
Nguyễn Văn Cấm, Lê Hoàng Trúc, Nguyễn Minh Tiền, Nguyễn Trọng Hiếu, Phạm Trung Trí Công, Nguyễn Minh Nhà đều trú tại huyện Tam Bình, Vĩnh Long.
Phạm Trung Kiên, Võ Văn Đệ, Lê Hoài Thanh cùng chú tại xã Rạch Trèo, huyện Phú Tân.
Riêng hai bị can là Lê Hữu Tình và Lê Hoàng Kiếm được cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ điều tra.
Theo điều tra ban đầu, vào sáng ngày 29 tháng 4, Trúc cùng với các đối tượng khác thuê xe ô tô từ tỉnh Vĩnh Long.
Mang theo ba con gà và hung khí đến ấp Tân Nghĩa, xã Rạch Trèo đã đá gà ăn tiền với nhóm của Kiên, chú tại địa phương.
Tại đây giữa hai nhóm đã nảy sinh mâu thuẫn.
Trong lúc cự cãi, Gấm lấy súng mang sẵn trong túi xách bắn vào chân trái của Nguyễn Vũ Luân là nhóm của Kiên, làm người này bị thương nặng.
Bắn người xong, nhóm của Trúc dùng súng khống chế anh Bùi Minh Luận chạy đò dọc trở ra khỏi hiện trường.
Khi đi đến chợ Đầm Cùng, xã Trần Thới, huyện Cái Nước, nhóm của Trúc đã lên bờ tẩu thoát.
Đến nhà vay tiền chị dâu nhưng không được, đối tượng đã chuyển hướng sang cướp tài sản.
Đó là Nguyễn Thị Hằng sinh năm 1966, trú tại thôn Dốc Mới 2, xã Sơn Hà, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Hằng là đối tượng có hai tiền án tiền sự về tội đánh bạc.
Vào ngày 3 tháng 5 năm 2019, Hằng đến nhà.
Chị Nguyễn Thị Quý là chị dâu hỏi vay 5 triệu đồng nhưng chị Quý không đồng ý.
Hằng đã lấy chiếc túi của chị Quý để trên bàn rồi bỏ chạy.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Hữu Lũng đã bắt giữ được đối tượng Hằng.
Đang lẩn trốn trên khu vực đồi rừng gần nhà.
Thu giữ toàn bộ tài sản là chiếc túi bên trong có hơn 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Hằng về hành vi cướp tài sản.
Tội phạm làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức đang có diễn biến phức tạp.
Nhiều đường dây ổ nhóm hoạt động công khai, giao bán đủ các loại văn bằng chứng chỉ giả trên các trang mạng xã hội.
Như chúng tôi đã đưa tin, mới đây một đường dây làm giả bằng tốt nghiệp của các trường đại học với quy mô cực lớn.
Vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đấu tranh triệt xóa thành công.
Số lượng bằng đại học mà đường dây này sản xuất được bọn chúng tiêu thụ khắp địa bàn cả nước.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới về vấn đề này.
Chỉ bằng thao tác đơn giản, Lê Văn Hoàng sinh năm 1985, trú tại thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Đã đóng dấu nổi xong vào một bằng tốt nghiệp đại học.
Và nếu chỉ bằng mắt thường, rất khó nhận ra đây là những tấm bằng tốt nghiệp đại học giả sản xuất thủ công như thế này.
Tháng 8 28.
Em có nhu cầu trên mạng, có nhiều người xài bằng giả nên em mày mò lên mạng tìm kiếm rồi em làm cò.
Em làm cò một hai tháng xong có người giới thiệu bán đồ rồi em mua. Em mua.
Máy in màu với máy in màu, máy photo với lại phôi với lại các con dấu.
Rồi em về mày mò in thông tin lên rồi toàn bộ con dấu với lại chữ ký toàn bộ scan hết.
Mỗi bộ là giá 3 triệu đồng.
Có gồm bằng với ba bản sao công chứng với gồm bằng điểm.
Các đối tượng này với những cái thủ đoạn rất là chuyên nghiệp.
Bởi vì ngay từ khi chúng hình thành thì bản thân chúng che giấu toàn bộ những cái thông tin về cá nhân.
Cũng như nơi ở.
Đồng thời khi giao dịch để giao bằng cho các người cần mua, người cần dùng đến.
Thì họ không xuất hiện trực tiếp mà sẽ đưa qua những cái kênh thứ hai, thứ ba.
Để chuyển qua.
Hay là họ gọi với nhau đấy là nhân viên và sếp thì không xuất hiện.
Chính vì thế mà để trinh sát rõ được cái băng ổ nhóm của chúng là cũng mất rất là nhiều công sức.
Lê Văn Hoàng cùng em trai là Lê Hoàng Phi cùng tham gia sản xuất, điều hành hoạt động đường dây này.
Trước đó, qua tìm hiểu trên mạng xã hội, biết nhiều người có nhu cầu mua bằng chứng chỉ giả.
Nên Hoàng đã nảy sinh ý định sản xuất và cung cấp số lượng lớn.
Theo đó, Lê Văn Hoàng đầu tư khoảng 100 triệu đồng.
Tìm mua phôi, con dấu cùng các loại công cụ máy móc để sản xuất bằng giả.
Sau đó Hoàng thuê người lập trang web lambangđạihoc.com.vn để quảng cáo tư vấn và nhận đơn đặt hàng.
Em trai Lê Hoàng Phi phụ trách đóng dấu, ký các văn bằng chứng chỉ giả và hỗ trợ vận chuyển văn bằng giả giao cho khách hàng.
Đối tượng sử dụng những cái công cụ rất là.
Tối tân và chúng tôi đao những cái.
Phần mềm trên mạng về và những cái văn bằng giả, những cái phôi bằng là rất là nét.
Tôi cũng khuyến cáo là cái nhà tuyển dụng lao động.
Có những người tuyển dụng lao động thì nên là có những cái biện pháp khi mà tuyển dụng.
Có những biện pháp xác minh và những cái văn bằng thì có phải xác minh kỹ là nơi người ta học tập.
Để tuyển dụng đúng con người chúng ta cần và cái năng lực trình độ.
Chỉ trong khoảng một năm, đường dây của hai anh em Hoàng đã sản xuất hàng nghìn tấm bằng.
Giả các loại của nhiều trường đại học cao đẳng rồi vận chuyển đến nhiều tỉnh thành trên cả nước tiêu thụ.
Tiến hành khám xét tại nơi ở của Hoàng ở quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan công an đã thu giữ tại chỗ khoảng 1 tấn phôi bằng chứng chỉ các loại.
200 con dấu của các trường đại học cao đẳng trung cấp.
Cùng nhiều máy móc phục vụ cho việc sản xuất văn bằng chứng chỉ giả.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ đang tiến hành xác minh hai đối tượng là Phùng Phương Lai.
Sinh năm 1994, trú tại xã Yên Bái, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Và Nguyễn Văn Toan sinh năm 1984, trú tại xã Hàm Tử, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Để làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Vào ngày 2 tháng 5, qua nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ phát hiện hai đối tượng này.
Đang hoạt động cho vay trên địa bàn phường Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Qua kiểm tra phát hiện trong người Toan và Lai có 8 hợp đồng cho vay tiền.
Và một hợp đồng mua bán xe cùng với số tiền mặt là 30 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đến Cần Thơ thuê nhà trọ.
Ở từ đầu tháng 4 năm 2019 để hoạt động cho vay nặng lãi.
Đi phát tờ rơi để quảng bá hoạt động cho vay tài chính này.
Bước đầu thì Toan và Lai thừa nhận đã cho vay 13 người trên địa bàn quận Ô Môn.
và huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ với tổng số tiền là khoảng 70 triệu đồng.
Mức lãi suất là 15% một tháng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Công an phường Phúc Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Vừa tổ chức trao trả tài sản cho người dân trên địa bàn.
Với số tiền là gần 16 triệu đồng.
Vào chiều ngày 6 tháng 5, bà Bùi Thị Mị sinh năm 1951.
Trú tại phường Bắc Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Đến công an phường Phúc Thành trao một ví da trong đó có gần 16 triệu đồng.
Và một số giấy tờ tùy thân mà bà nhặt được trên địa bàn.
Công an phường Phúc Thành đã tổ chức thông báo phối hợp.
Tìm kiếm người mất tài sản.
Sau một thời gian tiến hành xác minh, công an phường Phúc Thành.
Đã tìm được người đánh rơi số tài sản nói trên là chị Đinh Thị Thùy Dương.
Trú tại phường Trung Sơn, thành phố Tam Điệp.
Tại buổi trao trả tài sản cho người dân do Công an phường Phúc Thành tổ chức.
Chị Đinh Thị Thùy Dương đã cảm động, bày tỏ sự biết ơn.
Trước việc làm ý nghĩa của bà Bùi Thị Mị.
Cũng như cán bộ chiến sĩ công an phường Phúc Thành.
Có ý thức trách nhiệm, tận tụy vì nhân dân phục vụ.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Bộ Nội vụ đang xây dựng dự thảo.
Nghị định quy định mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức viên chức.
Và lực lượng vũ trang áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Theo dự thảo thì từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Mức lương cơ sở tăng thêm 100.000 đồng.
Từ 1.390.000 đồng một tháng hiện nay.
Lên 1.490.000 đồng một tháng.
Mức lương cơ sở được dùng làm căn cứ.

Tính lương trong các bảng lương.
Mức phụ cấp và thực hiện các chế độ khác.
Theo quy định của pháp luật.
Đối với các đối tượng quy định tại điều 2 dự thảo nghị định.
Thứ hai là để tính mức hoạt động phí.
Sinh hoạt phí theo quy định của pháp luật.
Thứ ba là tính các khoản trích.
Và các chế độ được hưởng theo mức lương cơ sở.
Như vậy là từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Lương công chức loại A1 bậc 1.
Là 3.486.600 đồng một tháng.
Tức là tăng hai trăm.

Với mức lương hiện hành là 3.252.000 đồng một tháng.
Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã có đơn.
Gửi Hội Nhà báo Việt Nam.
Đề nghị xóa tên ông Lê Hoàng Anh Tuấn.
Ra khỏi danh sách hội viên Hội Nhà báo Việt Nam.
Lý do được đưa ra là ông Lê Hoàng Anh Tuấn.
Không phải cán bộ chính thức của Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Ông Tuấn chỉ tham gia thỉnh giảng.
Tại lớp bồi dưỡng nghiệp vụ báo chí.
Do học viện tổ chức.
Và không có hợp đồng lao động.
Không hưởng lương của đơn vị này.
Không đủ điều kiện trở thành hội viên Hội Nhà báo Việt Nam.
Theo quy định hiện hành.
Theo trưởng ban kiểm tra Hội Nhà báo Việt Nam.
Hiện đơn vị đang tiến hành các thủ tục liên quan.
Để trình lãnh đạo hội ký quyết định.
Xóa tên ông Lê Hoàng Anh Tuấn.
Khỏi danh sách hội viên Hội Nhà báo Việt Nam.
Trước đó đầu tháng 3 vừa qua.
Lãnh đạo Hội Nhà báo Việt Nam ký quyết định.
Công nhận tư cách hội viên Hội Nhà báo Việt Nam.
Đối với ông Lê Hoàng Anh Tuấn.
Tuy nhiên, ông Tuấn chưa được cấp thẻ hội viên.
Lãnh đạo Ban Kiểm tra Hội Nhà báo Việt Nam.
Cũng cho biết ở Việt Nam không có danh xưng.
Nhà báo quốc tế.
Có liên quan đến những thông tin lan truyền trên mạng xã hội.
Cho rằng ông Tuấn tham gia lừa đảo.
Hội Nhà báo Việt Nam cần đợi kết luận chính thức.
Từ cơ quan chức năng.
Về phía hội, đến nay chưa nhận thấy ông Lê Hoàng Anh Tuấn.
Có biểu hiện vi phạm nội quy hội viên Hội Nhà báo Việt Nam.
Nên không thể tiến hành xử lý.
Thay vào đó chỉ có thể yêu cầu xác minh.
Tiêu chuẩn hội viên đối với ông Tuấn.
Liên quan đến vụ cháy nhà kho rộng hơn 1.000 m hai.
Chứa hàng tấn hồ sơ tài liệu, cùi vé.
Của Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Thành phố tại số A 10/40.
Đường Mai Bá Hương, xã Lê Minh Xuân.
huyện Bình Chánh, tp hcm.
Vào đêm ngày 2 tháng 5.
Vào chiều ngày 7 tháng 5 thì Sở Giao thông Vận tải.
Tp hcm đã chính thức thông tin.
Về vụ cháy này.
Vụ cháy xảy ra vào lúc 22 h ngày hai tháng 5.
Khi phát hiện cháy thì người dân đã.
Thông báo cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh.
Và Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố.
Sau 30 phút đám cháy được.
Đội chữa cháy chuyên nghiệp dập tắt.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã.
Khiến cho hàng tấn hồ sơ bị cháy và hư hỏng nặng.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố, hồ sơ tài liệu.
Trong vụ cháy này không ảnh hưởng đến.
Quá trình quyết toán kinh phí trợ giá đang thực hiện. Nguyên nhân là bởi phần lớn hồ sơ bị cháy và hư hỏng là các hồ sơ hết thời hạn.
Trữ đang được trung tâm thực hiện.
Rà soát, phân loại và đang đề xuất.
Tiêu hủy theo quy định. Sau vụ cháy.
Thì Sở Giao thông Vận tải thành phố đã chỉ đạo.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tổng kiểm tra.
Giả soát, thống kê lại toàn bộ các thiệt hại.
Do cháy gây ra và phối hợp với.
Các cơ quan chức năng để làm rõ nguyên nhân.
Của vụ cháy.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chấp thuận đề nghị.
Của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội mở mới.
Tuyến xe buýt chất lượng cao Hà Đông sân bay.
Nội Bài với thời gian 70 đến 75 phút một lượt và giá vé là 40.000 đồng. Theo phương án tuyến buýt chất lượng cao.
Có tên tuyến từ Hà Đông sân bay Nội Bài.
Điểm đầu là Hà Đông, trung tâm thương mại.
Mê Linh Plaza Hà Đông và điểm cuối.
Là sân bay Nội Bài, nhà ga T1.
T2. Thời gian phục vụ trong ngày.
Từ 5 đến 23 giờ, thời gian.
Chuyến xe 90 phút, tần suất chạy xe 30.
Phút một lượt. Số lượng.
Sẽ thực hiện trong ngày là.
68 lượt một ngày. Được biết hiện nay.
Tại sân bay Nội Bài kết nối về trung tâm thành phố.
Đang có 5 tuyến xe buýt, trong đó có 4.
Tuyến buýt có trợ giá.
Tuyến số 07 Cầu Giấy Nội Bài.
Tuyến xe buýt số 17 Long Biên Nội Bài.
Tuyến buýt số 90 Kim Mã Nội Bài.
Tuyến buýt số 100.
Bến xe Mỹ Đình Nội Bài.
Và một tuyến buýt không trợ giá là tuyến xe buýt.
Chất lượng cao số 86 ga Hà Nội.
Bờ hồ Nội Bài.
Được sự đồng ý của chính phủ Việt Nam.
Vào sáng ngày 7 tháng 5, hai tàu.
Của Hải quân Úc.
Cùng với hơn 800 sĩ quan.
Và thủy thủ đoàn đã cập cảng quốc tế.
Cam Ranh bắt đầu chuyến thăm Việt Nam.
Từ ngày bảy đến ngày mười tháng.
Nằm trong hoạt động nỗ lực.
Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Năm 2019 hay được gọi là.
Ipe 19, chuyến thăm Việt Nam.
Của hai tàu hải quân Úc nhằm.
Thúc đẩy sự hợp tác về quốc phòng.
Cũng như xây dựng mối quan hệ đối tác đa phương.
Và song phương với các quốc gia hướng tới.
Sự hòa bình an ninh trong khu vực.
Chuyến thăm nhằm tăng cường quan hệ hữu nghị hợp.
Giữa nhân dân và quân đội hai nước.
Phù hợp với quan hệ đối tác chiến lược.
Việt Nam Australia, đồng thời cũng.
Sẽ triển khai hiệu quả các nội dung.
Bản ghi nhớ về hợp tác quốc phòng.
Năm 2010 và tuyên bố tầm nhìn chung.
Về thúc đẩy hợp tác quốc phòng.
Năm 2018 giữa Bộ Quốc phòng hai nước.
Khẳng định cam kết của hai nước.
Ủng hộ những nỗ lực hợp tác vì hòa bình.
Ổn định phát triển chung trong khu vực.
Và trên thế giới. Dự kiến thì đoàn sẽ.
Thăm Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân.
Trao đổi chia sẻ kinh nghiệm về tìm kiếm.
Cứu nạn cứu hộ, hỗ trợ nhân đạo và.
Thảm họa, giao lưu thể thao với cán bộ.
Chiến sĩ vùng 4, biểu diễn âm nhạc.
Tại quảng trường mùng 2 tháng 4, Nha Trang.
Và tham gia các hoạt động cộng đồng tại địa phương.
Đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên kênh ANTV. Vâng, và ngay.
Sau đây thì những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác và xin mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Săn bắt cướp quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bàn giao hai đối tượng trộm cắp tài sản.
Cho công an phường 5 quận Gò Vấp.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo đó, sau một thời gian theo dõi.
Nhóm hiệp sĩ đường phố phối hợp với công an phường 5 quận Gò Vấp.
bắc châu tước trinh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
và phạm thị ngọc dung sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Khi đang lẫn trốn trên địa bàn.
Hai đối tượng khai nhận thực hiện hai vụ trộm.
Trên địa bàn phường 5 quận Gò Vấp.
Với thủ đoạn tinh vi liều lĩnh.
Bước đầu xác định hai đối tượng có thể đã thực hiện.
Nhiều vụ trộm khác tại nhiều địa điểm.
Thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện công an đang xác minh và làm rõ hành vi của các đối tượng.
Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tạm giữ một băng nhóm 5 đối tượng.
Gồm Trần Đình Sơn, Võ Ngọc Phi Linh.
Trương Ngọc Thúy, Đặng Văn Ngay.
Nguyễn Thùy Dung cùng ngụ quận 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 4 tháng 5, anh Nguyễn Thanh Lân.
Sinh sống tại một phòng trọ trên địa bàn.
Phường Tân Hưng, quận 7 đi du lịch về.
Thì phát hiện nhà bị đột nhập lấy trộm.
Ba xe máy, một tv và nhiều tài sản khác.
Nên trình báo cơ quan công an.
Vào cuộc điều tra, trinh sát công an quận 7.
Đã bắt giữ đối tượng Trần Đình Sơn.
Vào ngày 4 tháng 5. Khai thác từ đối tượng này.
Công an sau đó tiếp tục bắt giữ Linh, Ngay.
Thúy và Dung vào các ngày 6 và 7 tháng 5.
Qua đấu tranh, nhóm này khai nhận trộm.
Gần chục chiếc xe gắn máy và nhiều tài sản.
Của nhà dân với thủ đoạn cắt khóa.
Đột nhập vào lấy trộm xe máy rồi thay biển số.
Mang đi tiêu thụ. Quan công an đang thu hồi.
Lại tài sản mà băng nhóm này đã trộm.
Để trao trả lại cho nạn nhân và điều tra.
Mở rộng vụ việc.
Thời gian qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Liên tục những vụ thảm án thương tâm.
Mà hung thủ là người nghiện ma túy đá.
Điều đáng nói là nạn nhân chính là.
Những người thân của hung thủ.
Khiến dư luận hoang mang lo lắng.
Thời gian gần đây.
Tại tp hcm, các vụ án.
Phạm pháp hình sự, đa phần đối tượng.
Có liên quan đến ma túy.
Công an tp Hcm bắt giữ nhiều vụ.
Vận chuyển mua bán ma túy với số lượng cực lớn.
Đồng thời kiểm tra nhiều quán bar.
Tạm giữ nhiều đối tượng mà qua kiểm tra.
dương tính với ma túy cùng tăng vật.
Là nhiều gói ma túy đá.
Đặc biệt điều đáng nói.
Hàng loạt vụ thảm án xảy ra.
Mà hung thủ là đối tượng đã sử dụng.
Ma túy đá. Vụ án gần đây.
Ngày 2 tháng 5 tại quận Bình Tân.
Đối tượng Trương Tính, 29 tuổi.
Trong lúc phê ma túy đá đã ra tay.
Sát hại mẹ, dì ruột và bà ngoại.
Sau khi gây án, Tính bỏ trốn.
Nhưng bị công an bắt giữ vào ngày 3 tháng 5.
Trước đó ngày 12 tháng 3, công an.
Tp hcm bắt giữ Nguyễn Hoàng Nam.
tuổi, ngụ huyện Hóc Môn.
Trong lúc lên cơn ngáo đá đã ra tay.
Thảm sát cha mẹ và bà nội.
Và một người thân khác ở tỉnh Long An.
Tác hại của ma túy đá.
Đã thực sự là nỗi.
Kinh hoàng của tất cả người dân.
Anh thấy có nhiều cảnh mà ngáo đá.
Họ không có làm chủ được cái bản thân của mình.
Họ không những mà gây nguy hiểm cho họ.
Mà còn gây nguy hiểm cho những người xung quanh.
Những người đi đường hoặc là những người.
Những cái tai nạn giao thông mà chúng ta thường thấy rất là nguy hiểm.
Thì cái vấn đề này đang rất là.
Đáng quan tâm, đáng lên án.
Theo thống kê hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh có khoảng.
Người nghiện có hồ sơ quản lý.
Là một trong những địa phương.
Có số người nghiện nhiều nhất cả nước.
Tuy nhiên, trên thực tế, số người nghiện.
Cao hơn gấp nhiều lần.
Người nghiện mới ngày càng trẻ hóa.
và sử dụng nhiều loại ma túy.
Đặc biệt là ma túy đá rất nguy hiểm.
Nhiều kẻ sử dụng ma túy xong gây ra các vụ án.
Giết người, cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Hậu quả để lại không chỉ là nỗi đau.
Mất mát của gia đình, người thân.
Mà còn là gánh nặng của toàn xã hội.
Công tác đấu tranh với tội phạm ma túy.
Còn nhiều khó khăn khi việc.
Cai nghiện tại gia đình, cộng đồng.
Hiệu quả chưa cao, phần lớn người nghiện ma túy.
Và gia đình người nghiện chưa tự giác.
Khai báo tình trạng nghiện và đăng ký.
Cai nghiện tại gia đình. Bên cạnh đó.
Phương thức thủ đoạn của đối tượng.
Mua bán ma túy ngày càng chuyên nghiệp.
Tinh vi, tổ chức thành đường dây khép kín.
Rất manh động, sẵn sàng đối phó.
Với lực lượng công an.
Đối tượng nghiện trên địa bàn.
Thì nó vẫn có xuống là tăng.
Và đang xu hướng trẻ hóa.
Các đối tượng chủ yếu.
Chuyển qua sử dụng các loại ma túy tổng hợp.
Như là ma túy đá.
Ketamin hoặc là thuốc lắc.
Các cơ sở.
Kinh doanh có điều kiện là nơi.
Các đối tượng thường chọn đây là.
Tụ tập sử dụng ma túy.
Đối tượng mà quản lý.
Rồi các người quản lý.
Rồi các đối tượng sử dụng ma túy.
Thì có rất nhiều cái.
Phương thức thủ đoạn.
Tinh vi xảo quyệt.
Trong việc là.
Rồi ngụy trang.
Che giấu hành vi.
Phạm tội ma túy của mình.
Kiên quyết đấu tranh với tội phạm ma túy.
Phòng ngừa ngăn chặn hậu quả.
Của đối tượng sử dụng ma túy.
Đặc biệt là ma túy đá.
Thì cần có sự vào cuộc của cả gia đình.
Chính quyền và xã hội.
Không nên giấu giếm mà cung cấp thông tin.
Đến cơ quan chức năng để có biện pháp.
Đưa đi cai nghiện, ngăn chặn hành vi.
Gây mất an ninh trật tự, xâm hại đến tính mạng người khác.
Cơ quan chức năng bên cạnh.
Việc liên tục truy quét tấn công tội phạm ma túy.
Cần ra soát, quản lý chặt chẽ.
Và có những giải pháp.
Đối với từng người nghiện.
Thưa quý vị, trong một văn bản góp ý.
Cho đề án mở rộng cơ sở thuế.
Và chống xói mòn thuế.
Gửi Bộ Tài chính, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đề xuất mở rộng một số đối tượng.
Chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Trong đó có điện thoại di động.
Về thuế tiêu thụ đặc biệt.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đề xuất.
Cơ quan soạn thảo nghiên cứu bổ sung.
Đối tượng chịu thuế một số hàng hóa dịch vụ như.
Điện thoại di động, camera, nước hoa, mỹ phẩm.
Dịch vụ kinh doanh game, dịch vụ thẩm mỹ.
Thừa nhận điện thoại di động.
Không phải hàng hóa dịch vụ cao cấp.
Nhưng Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho rằng.
Đây cũng không thuộc diện rất thiết yếu.
Bởi vậy, việc đưa vào diện chịu thuế.
Tiêu thụ đặc biệt theo địa phương này.
Nhằm hướng dẫn sản xuất và tiêu dùng hợp lý.
Bên cạnh đó, điện thoại di động.
Là hàng hóa thiết yếu phục vụ nhu cầu thông tin liên lạc.
Nhưng đưa vào diện chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Để điều tiết thu nhập của một bộ phận dân cư.
Có thu nhập từ khá trở lên.
Có nhu cầu và khả năng thu nhập thường xuyên.
Sử dụng các sản phẩm thế hệ mới.
Hơn 50 năm nay.
Hàng trăm hộ dân tại hai chung cư.
Vĩnh Hội và Trúc Giang, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Phải sống trong cảnh lo sợ từng ngày.
Vì chung cư có thể sập bất cứ lúc nào.
Nhiều hộ dân đã chuyển ra ngoài.
Và cho thuê lại căn hộ.
Bởi vì họ nhận thấy sự nguy hiểm.
Có thể diễn ra bất cứ lúc nào.
Trái ngược với hình ảnh.
Tòa cao ốc hiện đại ở bên kia sông Sài Gòn.
Phía bờ bên này, chung cư Vĩnh Hội.
Quận 4 đang xuống cấp trầm trọng.
Trần nhà, lan can đều bị bong tróc nặng.
Cột chung cư tại các tầng lầu.
Đều chung dấu hiệu nứt sâu đến nỗi.
Tay người lớn cũng có thể dễ dàng lọt vào.
Nhiều đoạn lan can còn rung rinh.
Khi ai đó động vào.
Những người dân ở đây đều lo sợ.
Trẻ nhỏ đi qua đụng vào là tường có thể rớt xuống.
Thậm chí nhiều trụ cột được băng bó bằng kẽm.
Dây điện ở đây chằng chịt.
Bám vào những bức tường đang nứt toát.
Người dân phải gia cố những trụ sắt.
Để đỡ lấy bức tường dây điện.
Người dân ở chung cư cho biết.
Đã gặp nhiều trường hợp đang đi.
Thì bị mảng bê tông từ trên trần rớt xuống.
Rất nguy hiểm.
Chưa kể nhiều đoạn sắt thép nhô ra rỉ sét.
Không được xử lý rất dễ gây nguy hiểm.
Đặc biệt là các trẻ nhỏ.
Đó, nhà cô này.
Bây giờ tình hình đó.
Cô phải mua ba cái tắc kê đó.
Chữ L này.
Bắt lên đưa cái.
Đỡ không sập, không được nó sập.
Bây giờ chỉ biết phó thác.
Vậy thôi chứ chẳng.
Tất cả ai cũng ở chung cư này ai.
Nhà ai cũng đều thấm.
Thì cô nói là.
Nói chung là thì.
Ở thì cũng.
Rồi thấm giò, thấm nước tường, thấm nước gì đó.
Trước đó, chung cư Vĩnh Hội.
Và chung cư Trúc Giang thuộc quận 4.

đối với các trường hợp
Kiểm định đánh giá mức độ nguy hiểm.
Khả năng chịu lực của kết cấu.
Không thể đáp ứng được yêu cầu sử dụng bình thường.
Riêng chung cư Vĩnh Hội.
Thuộc diện nhà chung cư nguy hiểm.
Cần phải di dời, phá dỡ khẩn cấp.
Hiện Ủy ban nhân dân quận 4 đã sử dụng hơn 300 căn hộ.
Tại chung cư Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh.
Để các hộ dân tạm cư.
Nhưng nhiều hộ vẫn bám trụ vì không muốn di dời quá xa.
Trung tâm thành phố.
Để tạo vị ngọt như đường mía.
Tạo vị chua như chanh.
hay thậm chí là tạo đường mía
Tạo được vị thịt lợn, thịt bò.
Thì hương liệu nhân tạo đã áp dụng cho ngành công nghiệp thực phẩm.
Được xem là bước tiến lớn.
Với khả năng hạ giá thành đến mức tối đa.
Trong khi vẫn đem đến cho người ăn sự thích thú.
Vâng, và không chỉ ở Việt Nam.
Mà trên thế giới thì một số thực phẩm.
Đều được cho phép sử dụng phụ gia thực phẩm.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng cần hiểu đúng.
Về loại phụ gia này.
Để làm sao có thể sử dụng một cách an toàn nhất.
Và mời quý vị hãy cùng tìm hiểu trong Sống khỏe mỗi ngày.
Ngày hôm nay.
Khi nhìn thấy một cốc nước cam.
Suy nghĩ đầu tiên hiện ra.
Đây là nước được vắt ra.
Từ một quả cam tươi.
Tuy nhiên, chỉ với.
Vài giọt siro cam.
Một sản phẩm được xếp là phụ gia.
Được điều chế với thành phần chủ yếu là hóa chất.
Chúng ta cũng có thể pha được một cốc nước.
Có màu cam tương tự, cũng có vị chua.
Và cũng có mùi cam.
Đây chính là cách mà hương liệu thực phẩm hoạt động.
Hương vị ở đây thì ta phải hiểu là.
Nó làm tăng lên.
Hoặc nó làm giảm đi.
Cái hương vị.
Thường ở đây là chúng ta nói nó làm tăng cái hương vị lên.
Thì có rất nhiều các hương vị.
Hiện nay người ta cho vào trong thực phẩm và nước uống.
Để làm tăng hương vị.
Đặc biệt tôi phải nói rằng những đồ hộp.
Những đồ công nghiệp làm từ thực phẩm biến đổi gen.
Thì người ta rất hay cho hương vị vào.
Để làm cho nó giống như.
Là thực phẩm không biến đổi gen.
Đặc biệt là Ngô Hổ.
Cho nên hương vị nó làm cho chúng ta là quen cũng là hấp dẫn.
Và chúng tôi đang tưởng tượng rằng.
Hương vị nó là như là một cái ô tô.
Để nó chuyên chở một số các hóa chất.
Vào trong cơ thể chúng ta.
Hương liệu thực phẩm được phân chia gồm 3 loại.
Hương liệu tự nhiên.
Hương liệu có đặc điểm tự nhiên.
Và hương liệu nhân tạo.
Nếu như hương liệu tự nhiên được thu từ thực vật và động vật.
Thì hương liệu có đặc điểm tự nhiên và đặc biệt là hương liệu nhân tạo.
Thực chất lại là quá trình xử lý hóa lý.
Và tổng hợp hóa học.
Việc điều chế hương liệu tự nhiên cũng tốn kém hơn.
Khiến loại này ít được sử dụng phổ biến.
Trong sản xuất quy mô lớn.
Trong khi đó.
Hương liệu có đặc điểm tự nhiên.
Và hương liệu nhân tạo.
Lại được ưu tiên sử dụng.
Khi giá thành hợp lý.
Và mùi vị đa dạng.
Từ hương hoa quả.
Đến những hương phức tạp hơn.
Như hương thịt, hương mắm, pate hay hương khói.
Bây giờ người ta.
như hương bò
cho đến một thense
của hương liệu

rất nhiều chất mùi
Gây vị.
Để cho vào thực phẩm.
Để tạo ra những sản phẩm gần.
Tương tự như sản phẩm tự nhiên.
Người ta có thể cho vào thịt lợn.
Biến thành thành mùi thịt bò. Bởi vì người ta tẩy.
Cái mùi thịt lợn đi, người ta thích ăn thịt bò người ta cho vào.
Hoặc là người ta làm từ con tôm, đặc biệt là tôm, đặc biệt là cá biến thành những sản phẩm khác.
Hương liệu thực phẩm thực chất là cách đánh lừa vị giác thông qua mùi hương và vị.
Khiến bộ não lầm tưởng rằng cơ thể đang hấp thụ sản phẩm tươi có hương vị tương tự.
Ví dụ như khi lưỡi cảm thấy vị thịt bò từ hương liệu, hệ thống truyền tải thông tin của cơ thể sẽ báo trước rằng.
Thịt bò sắp xuống tới dạ dày và dịch dạ dày sẽ được tiết ra để đón nhận và tiêu hóa thịt.
Những thay đổi của hệ tiêu hóa cũng sẽ phản hồi ngược lại hệ thần kinh.
Rằng cơ thể đã hấp thụ chất dinh dưỡng từ thịt mà không nhận biết được nó có thể chỉ là năng lượng đơn thuần.
Thì nó thành một cái thói quen, nó như đường mòn ấy, cái chỗ mà cứ đi mãi thì nó tạo thành một con đường, nó gây nên một cái sở thích, đúng không? Là thiếu cái đó thì cảm thấy nó thế nào ấy. Đấy.
Cũng giống như là anh hút thuốc lá, anh không có một cái thì anh cảm thấy như thế nào thì cái này cũng tương tự.
Cũng chính bởi khả năng đánh lừa vị giác mà đôi khi nhà sản xuất lạm dụng hương liệu để cho ra những sản phẩm như ý muốn.
Đường hóa học là sản phẩm như vậy, với độ ngọt cao gấp 200 lần đường tự nhiên nhưng không sinh năng lượng.
Lẽ dĩ nhiên, đường hóa học trở thành lựa chọn kinh tế trong kinh doanh.
Không những vậy, một số nhà sản xuất còn lấy đặc tính không sinh năng lượng của đường hóa học để quảng cáo cho sản phẩm của mình tốt cho sức khỏe.
Dẫu vậy, theo các chuyên gia, điều này hoàn toàn không có cơ sở. Cái đường hóa học thì còn nguy hiểm hơn cả cái đường mía. Thứ nhất tôi vẫn nói đến chuyện là calo rỗng. Nó không có calo. Mà không có calo thì cơ thể con
Người đúng không? Phải sử dụng chất dinh dưỡng ở trong cơ thể để sinh ra năng lượng.
Một cái dạng thứ hai nó đánh lừa cái vị giác ấy thì con người ta lại uống quá nhiều.
Đúng không ạ?
Cộng với ăn thì nó sẽ gây ra là thừa cân béo phì.
Nhưng uống nước ngọt ấy chắc chắn là cái đường đó chuyển hóa thành mỡ nhiều hơn.
Cho nên cái nguy cơ, đúng không ạ, là cao hơn.
Mặc dù chưa có những công bố khoa học chính thức về những ảnh hưởng của hương liệu thực phẩm đến sức khỏe người dùng.
Tuy nhiên, việc đánh lừa cơ thể về mùi vị giả.
Chắc chắn sẽ gây nên ít nhiều những rối loạn về sức khỏe nếu sử dụng trong thời gian dài.
Vì vậy, người dùng cần cân nhắc kỹ lưỡng trước khi sử dụng những sản phẩm chứa hương liệu.
Vâng, với những gì mà quý vị vừa theo dõi thì có thể thấy rằng là.
Rõ ràng là hương liệu thì đã khiến cho thay đổi cách mà con người có thể cảm nhận được mùi vị.
Mà theo nhiều chuyên gia thì nó sẽ khiến cho chúng ta bớt nhạy bén hơn về mùi vị.
Và điển hình đó là vị đắng.
Hương vị mà có thể là gây ít hứng thú cho.
Trẻ nhỏ được xem là đối tượng không nên sử dụng quá nhiều sản phẩm chứa hương liệu.
Bởi có thể gây nên những tác động tiêu cực đến vị giác của trẻ.
Vì vậy phụ huynh cũng cần lưu ý khi sử dụng những sản phẩm này.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi tư vấn của chương trình.
Hương liệu được xem là nhóm phụ gia được sử dụng phổ biến nhất.
Khi trong tổng số hơn 300 chất phụ gia được phép sử dụng ở Việt Nam.
Thì đã có đến hơn 100 chất có tác dụng điều vị, tạo ngọt hay điều chỉnh độ axit.
Đa phần hương liệu sẽ xuất hiện trong hầu hết các sản phẩm chế biến sẵn.
Thực phẩm đóng hộp.
Một số nguyên tắc sau có thể hạn chế lượng hương liệu vào cơ thể.
Hạn chế sử dụng sản phẩm đóng hộp, chế biến sẵn.
Sử dụng vị ngọt từ tự nhiên như mật ong, rau củ quả.
Thay thế màu nhân tạo bằng màu tự nhiên có trong các loại rau củ như gấc, bắp cải tím, lá nếp.
Hạn chế ăn ngoài, ăn hàng quán.
Thay vào đó là tự chế biến từ nguyên liệu tươi sống.